Nơi vẫn giữ được nét mộc mạc của vùng đất chín rồng.
Bữa cơm cộng đồng mang hương vị đồng quê.
Tất cả đã níu chân du khách từ những điều giản dị.